Thi cuối năm. Vụ việc đã khiến ít nhất 7 giáo viên thiệt mạng. Vụ xả súng mới nhất dường như là nhằm trả đũa cho một vụ tấn công trước đó cùng ngày, cũng ở Parachinar, làm một giáo viên thiệt mạng. Hiện chưa rõ động cơ của hai vụ việc.
Các giáo viên thiệt mạng trong hai vụ này đều là người Hồi giáo dòng Shiite thiểu số.
Trong một tỉnh có đa số là người Hồi giáo dòng Sunni.
Cảnh sát vẫn đang thu thập thêm thông tin và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tấn công.
Xả súng vào trường học hiếm xảy ra tại Pakistan, gần đây nhất vào tháng 9 năm 2000.
Các vụ đánh bom và xả súng tại một trường quân sự ở thành phố Peshawar, Tây Bắc nước này.
Đã làm 140 người, hầu hết là học sinh, thiệt mạng.
Liên quan tới tình hình an ninh tại điểm nóng Sudan.
Trong những cuộc điện đàm riêng rẽ với các bên đối địch tại quốc gia Đông Phi.
Ngoại trưởng Ai Cập Sameh Shoukry đã kêu gọi ngừng bắn ngay lập tức để bảo vệ dân thường.
Tài nguyên của đất nước và duy trì tối đa lợi ích quốc gia.
Ngoại trưởng Sameh Shoukry nhấn mạnh với hai phe phái Sudan rằng.
Cairo sẽ không từ bỏ bất kỳ nỗ lực nào nhằm sát cánh cùng Sudan.
Ông Shukri bày tỏ người dân.
Đang trải qua những đau đớn mất mát do hậu quả của cuộc chiến đang diễn ra.
Tình trạng này đòi hỏi tất cả các bên phải tuân thủ lệnh ngừng bắn.
Để cho phép tiến hành các hoạt động cứu trợ.
Cung cấp hỗ trợ nhân đạo và y tế cho những người gặp khó khăn.
Và đảm bảo công tác bảo vệ dân thường.
Người đứng đầu ngành ngoại giao Ai Cập nêu rõ lập trường kiên định của Cairo.
Về việc kêu gọi tôn trọng chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Và không can thiệp vào công việc nội bộ của Sudan.
Kết thúc cuộc điện đàm, Ngoại trưởng Shoukry tái khẳng định.
Tất cả các nỗ lực ngoại giao hiện nay của Ai Cập đều dựa vào các nguyên tắc nêu trên.
Nhằm mục đích hỗ trợ Sudan vượt qua khủng hoảng.
Và tạo môi trường thuận lợi để giải quyết mâu thuẫn thông qua đối thoại.
Chính phủ Yemen và lực lượng Houthi mới đây tuyên bố sẵn sàng nối lại tiến trình đàm phán.
Do Liên Hợp Quốc bảo trợ về vấn đề trao đổi tù binh giữa hai bên vào ngày 15 tháng 5 tới.
Chính phủ Yemen cũng kêu gọi Liên Hợp Quốc và Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế.
Tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động này mà không cần điều kiện tiên quyết.
Trước đó, hôm 2 tháng 5, đại diện của Houthi đã có cuộc gặp với đặc phái viên Liên Hợp Quốc.
Về Yemen Hans Grundberg tại thủ đô Sana để thảo luận về các biện pháp thúc đẩy trao đổi tù binh.
Nhờ các cuộc đàm phán do Liên Hợp Quốc làm trung gian.
Khoảng 900 tù nhân đã được phóng thích trong tháng 4 vừa qua.
Ghi dấu cuộc trao đổi tù nhân lớn thứ hai giữa các bên đối địch ở Yemen.
Kể từ khi xung đột bùng phát. Đây là một phần trong những nỗ lực hiện nay.
Nhằm xây dựng lòng tin giữa chính phủ Yemen và lực lượng Houthi.
Cũng được coi là bước quan trọng thể hiện cam kết của cả hai bên.
Đối với những cuộc đàm phán sắp tới nhằm đạt được một nền hòa bình lâu dài ở Yemen.
Yemen đã rơi vào vòng xoáy xung đột quân sự kéo dài nhiều năm.
Sau khi lực lượng Houthi giành quyền kiểm soát một số thành phố phía Bắc.
Và lật đổ chính phủ năm 2014.
Xung đột đã khiến nhiều dân thường thương vong.
Và đẩy quốc gia nghèo nhất thế giới Ả Rập vào khủng hoảng nhân đạo nghiêm trọng.
Nhiều nước thành viên Liên minh châu EU đã triển khai sáng kiến mới.
Để cải tổ cách tiếp cận chung toàn khối khi đưa ra những quyết định.
Về ngoại giao và quốc phòng sau nhiều năm chia rẽ nội bộ liên quan tới vấn đề này.
Sáng kiến nhằm nâng cao tính hiệu quả và tốc độ đưa ra quyết định về chính sách ngoại giao.
Nhóm các quốc gia gồm Bỉ, Phần Lan, Pháp, Đức, Italia, Luxembourg, Hà Lan.
Slovenia và Tây Ban Nha đã kêu gọi cải tổ cách thức bỏ phiếu.
Về chính sách ngoại giao và quốc phòng chung EU.
Thay vì dựa trên nguyên tắc đồng thuận tuyệt đối.
Nhóm các quốc gia trên đề nghị đưa ra một hệ thống công nhận.
Dựa trên nguyên tắc đa số khi bỏ phiếu về các vấn đề quốc phòng và ngoại giao quan trọng.
Những nỗ lực trước đây nhằm thay đổi hệ thống này đều gây chia rẽ.
Dù các nước thành viên và các thể chế lớn trong EU đều thừa nhận rằng.
Hệ thống hiện nay nhiều lúc vẫn cho thấy sự cồng kềnh và quan liêu.
Đặc biệt trong những tình huống khẩn cấp.
Nhóm các quốc gia nêu trên muốn phối hợp với các thể chế của EU.
Và hợp tác chặt chẽ với tất cả các nước thành viên.
Mời các quốc gia khác cùng tham gia sáng kiến cải tổ này.
Lực lượng an ninh Anh đã chuẩn bị sẵn sàng cho lễ đăng quang của vua Charles đệ Tam vào ngày 6 tháng 5 tới.
Lễ đăng quang của vua Charles Đệ Tam là một trong những sự kiện.
Được bảo vệ an ninh nghiêm ngặt nhất trong lịch sử Vương quốc Anh. Hơn.
hơn mười một cảnh sát cùng nhiều trang thiết bị nghiệp vụ đã được điều động
Bảo vệ lễ đăng quang diễn ra vào ngày thứ Bảy.
Hàng nghìn binh sĩ của quân đội Anh cũng sẽ tham gia đảm bảo an ninh cho sự kiện.
Lễ đăng quang của vua Charles Đệ Tam sẽ được tổ chức tại thủ đô London của Anh vào ngày 6 tháng 5.
Quy mô và thời gian cử hành nghi lễ sẽ được thu gọn nhằm tiết kiệm ngân sách.
Dự kiến hơn 100 nguyên thủ nhiều quốc gia trên thế giới cùng hàng triệu người dân Anh.
Sẽ có mặt tại London để tham dự nghi.
Lễ đăng quang của vua Charles Đệ Tam.
Sau khi Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed thông báo tiếp tục tăng lãi suất thêm 0,25 điểm phần trăm.
Lên khoảng 5 đến 5,25%. Châu Âu cũng đã có phản ứng.
Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB ngày hôm nay công bố quyết định tăng lãi suất thêm 25 điểm cơ bản.
Lên đến mức 3,25% do lạm phát tại khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone.
Đang chậm lại với triển vọng ổn định.
Theo số liệu mới nhất từ cơ quan thống kê châu Âu Eurostat, trong quý 1 năm nay.
Nền kinh tế Eurozone tăng trưởng 0,1% so với quý trước đó.
Cho thấy khu vực này đã tạm thoát khỏi suy thoái. Tuy nhiên, lạm phát vẫn ở mức cao là 6,9%.
Các nền kinh tế thành viên lớn nhất như Đức và Pháp đều tăng trưởng trì trệ chỉ từ 0 đến 0,2%.
Đây là lần tăng lãi suất thứ bảy liên tiếp của ECB kể từ tháng 7 năm ngoái.
Nhằm ứng phó với lạm phát cao kéo dài và khả năng ngân hàng này sẽ tiếp tục theo đuổi chính sách tăng lãi suất để kiềm chế lạm phát trong bối cảnh áp lực giá cả và tiền lương tăng cao.
Cơ quan quản lý cạnh tranh và thị trường Anh CMA thông báo sẽ bắt đầu đánh giá tác động.
Của trí tuệ nhân tạo AI với người tiêu dùng, doanh nghiệp và nền kinh tế.
Cũng như xem xét khả năng áp dụng các biện pháp mới nhằm kiểm soát các công nghệ như ChatGPT của công ty OpenAI.
Nhà chức trách Anh cho hay.
Sẽ bắt đầu với việc tìm hiểu cách thức phát triển các mô hình AI sử dụng một lượng lớn dữ liệu chưa được xác định.
Và đánh giá việc ứng dụng các mô hình này trong tương lai.
Trong bối cảnh AI đang ngày càng phát triển nhanh chóng và được biết đến nhiều hơn.
Cần đảm bảo các doanh nghiệp và người tiêu dùng được hưởng những lợi ích tiềm năng từ AI.
Đồng thời đảm bảo an toàn, tránh thông tin sai lệch, giả mạo.
Động thái của London được đưa ra giữa lúc giới chức nhiều quốc gia mở các cuộc điều tra nhằm vào công nghệ AI.
Nhóm các nước công nghệ phát triển G7 mới đây cũng nhất trí áp dụng cơ chế quản lý AI dựa trên đánh giá rủi ro.
Song song với đảm bảo môi trường thuận lợi cho những công nghệ này phát triển.
Sau quá trình xem xét kéo dài một năm.
Quốc hội Nam Phi mới đây đã thông qua dự luật sẽ đưa ngôn ngữ ký hiệu trở thành ngôn ngữ chính thức thứ 12 tại nước này.
Quốc hội Nam Phi nhất trí thông qua dự luật trên.
Và đây cũng là một sửa đổi đối với phần thứ 6 của hiến pháp.
Quy định ngôn ngữ ký hiệu Nam Phi SASL.
L làm ngôn ngữ chính thức nhằm thúc đẩy quyền của những người khiếm thính.
Tuy nhiên, dự luật này vẫn cần được chuyển tới Hội đồng Quốc gia của các tỉnh, Thượng viện để được đồng ý.
Và sau đó được chuyển tới Tổng thống Cyril Ramaphosa để ký ban hành thành luật.
Tuyên bố của Quốc hội Nam Phi nhấn mạnh về cơ bản.
Bản sửa đổi phần 6 của hiến pháp tìm cách thúc đẩy sự chấp nhận văn hóa của SASL.
Nền văn hóa của người khiếm thính, đảm bảo việc thực hiện các quyền của người khiếm thính.
Tại Nam Phi có hơn 4 triệu người khiếm thính.
Và nước này là quốc gia thứ 14 trên thế giới đưa SASL làm ngôn ngữ chính thức.
Thưa quý vị, định nghĩa về người mẫu là gì?
Nếu câu trả lời là xinh đẹp, nóng bỏng, thời trang và nhất định phải trẻ trung.
Thì những người mẫu đặc biệt mà chúng tôi giới thiệu tới quý vị sau đây sẽ khiến cho nhiều người phải suy nghĩ lại điều này.
Họ là những người phụ nữ với tuổi đời đều đã trên 60 tuổi.
Nhưng vẫn không hề thua kém lớp người mẫu nhỏ tuổi.
Về sự tươi trẻ cũng như niềm đam mê dành cho cái đẹp và thời trang.
Trong những năm gần đây, nhu cầu về người mẫu cao tuổi đã tăng đột biến.
Đây cũng là cơ hội để người lớn tuổi có thêm cơ hội việc làm, thu nhập.
Và quan trọng hơn là những người khi bước vào tuổi xế chiều.
Vẫn tìm được niềm vui, động lực sống khi thấy bản thân vẫn có thể làm việc.
Và đây cũng là câu chuyện sẽ được gửi tới quý vị trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới hôm nay.
Hôm nay là buổi chụp ảnh thời trang của một nhóm người mẫu trên đảo Mallorca, Tây Ban Nha.
Điều đáng nói, tất cả người mẫu trong nhóm đều có tuổi đời thấp nhất là 53.
Mặc dù vậy, họ vẫn rất cá tính, năng động và tự tin tạo dáng trước ống kính để có những bức ảnh thật ấn tượng.
My name is Heike Maurer. Tôi 69 tuổi và đã sống ở Mallorca được 2 năm. Tôi làm nghề người mẫu.
tôi cũng là một người mẫu
Dân của Mallorca, tôi đã 80 tuổi và cũng làm nghề người mẫu.
Còn tôi đến từ nước Đức, tôi 53 tuổi.
Dù có những điểm khác nhau về tuổi tác, nơi sinh, nhưng tất cả những phụ nữ này đều có chung niềm đam mê thể hiện cái đẹp.
Mấu chốt để trở thành một người mẫu cao tuổi thành công đó là đừng sợ số tuổi của bạn. Tôi thường nói với họ rằng chúng ta đang kinh doanh nếp nhăn.
Bên cạnh những người từng gắn bó với nghề người mẫu từ khi còn trẻ.
Là những gương mặt mới bước vào nghề khi đã có tuổi.
Trong đó có bà Renate Raski.
Người phụ nữ về hưu này từng là một kiến trúc sư, trước đây chưa hề nghĩ mình có thể trở thành người mẫu khi ở tuổi 80.
Kể từ khi trở thành người mẫu, cuộc sống của bà trở nên bận rộn với những buổi trình diễn trên sàn catwalk hay chụp ảnh thời trang.
Thế nhưng bà luôn cảm thấy rất vui và cảm nhận được sự thú vị khi mỗi ngày được khám phá thêm những sắc màu mới của cuộc sống.
Chia sẻ về bí quyết giữ sắc vóc, bà Rinat Raski cho biết.
Tôi giữ vóc dáng bằng cách tắm nước mát vào mỗi buổi sáng, cho dù đó là những tháng mùa hè hay mùa đông.
Việc đó giúp cơ thể tôi khỏe mạnh hơn.
Bên cạnh đó, tôi cũng chú trọng đến việc dùng những loại thức ăn tốt cho cơ thể và không bao giờ hút thuốc.
Cũng tham gia buổi chụp ảnh thời trang trên đảo Mallorca này, còn có người mẫu 69 tuổi đến từ nước Đức, Heike Maurer.
Bà từng là người dẫn chương trình truyền hình, nhưng nay đã dành trọn thời gian cho công việc của một người mẫu.
Những người mẫu lớn tuổi ngày càng được thế giới biết đến nhiều hơn nhờ mạng xã hội.
Chúng tôi đã góp phần không nhỏ trong việc tạo ra những xu hướng thời trang mới và phong cách sống năng động, tươi vui.
Hình ảnh những người mẫu cao tuổi xuất hiện với thần thái cuốn hút trên các bìa tạp chí thời trang nổi tiếng, hay thậm chí tham gia bước đi trên sàn catwalk với phong thái đầy tự tin đã không còn xa lạ.
Những siêu mẫu nhiều tuổi đã phá vỡ tiêu chuẩn của ngành thời trang và trở thành niềm cảm hứng cho nhiều nhà thiết kế.
Gibt immer noch viele Brands. Trước đây, các nhà thiết kế thường nhắm đến các người mẫu trẻ, số đo tiêu chuẩn, nhưng giờ đã khác. Tôi muốn giới thiệu sản phẩm của mình là hướng đến những người tiêu dùng của mọi lứa tuổi.
Không chỉ giới trẻ mà những người lớn tuổi giờ đây cũng rất sành điệu trong việc chọn lựa những bộ trang phục đẹp, vừa giúp tôn lên vóc dáng của cơ thể mà vẫn phù hợp với lứa tuổi.
Giới chuyên môn dự đoán, trong tương lai sẽ có thêm nhiều người mẫu lớn tuổi nổi tiếng nữa.